Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng đặc nhiệm biên phòng miền Nam cùng với bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang.
Đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển phân bón trên biển.
Hầu hết không có hóa đơn, chứng từ, nguồn gốc xuất xứ và thậm chí là không có cả hợp đồng vận chuyển.
Đáng chú ý, trong đợt kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tàu chở 1.500 tấn phân bón.
Chủ tàu không cung cấp được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc lô hàng.
Không có hợp đồng vận chuyển với chủ hàng theo quy định.
Riêng xì xà lan thì thiếu hợp đồng vận chuyển, rồi không có hóa đơn đi kèm theo hàng hóa.
Theo cơ quan chức năng, phân bón là mặt hàng được ưu đãi thuế nhập khẩu.
Nhưng vẫn phải chịu thuế VAT và các thuế doanh nghiệp khác khi xuất bán trong thị trường nội địa.
Dù là thuế 0% nhưng mà là vẫn là cái mặt hàng kinh doanh có điều kiện theo cái nghị định 59 của Chính phủ. Đối với mặt hàng kinh doanh có điều kiện thì thông tư 64 là phải là coi như là.
Đối với anh hàng hóa nhập khẩu thì phải có những thủ tục giấy tờ đi kèm. Đấy, tờ khai.
Hải quan thông quan.
Từ đầu tháng 8 đến nay, lực lượng biên phòng bắt giữ 4 chiếc tàu chở phân bón khi đang di chuyển.
Trên vùng nước nội thủy thuộc vùng biển Tiền Giang, trong đó tất cả đều không có hóa đơn chứng từ theo quy định.